Kính thưa quý vị, Cục Quản lý Thị trường Thành phố Hồ Chí Minh vừa tiến hành kiểm tra cửa hàng kinh doanh Trang Nemo.
Tại đường Nguyễn Trãi, quận 1, tp hcm.
Bước đầu cơ quan chức năng phát hiện nhiều sản phẩm có dấu hiệu không có hóa đơn chứng từ mua bán.
Và nghi giả các nhãn hiệu nổi tiếng thế giới.
Tại thời điểm kiểm tra cửa hàng Trang Nemo số 269 C, D, đường Nguyễn Trãi, quận 1, tp hcm.
Đội 2 Cục Quản lý Thị trường tp hcm đã phát hiện.
Tại tầng trệt có rất nhiều quần áo, phụ kiện, túi xách được gắn mác của các nhãn hiệu nổi tiếng.
Tầng 1 trưng bày nhiều sản phẩm túi xách, giày dép dán logo thương hiệu nổi tiếng của thế giới.
Như Chanel, Gucci, Prada.
Theo đội quản lý thị trường số 2, hiện đại diện cửa hàng Trang Nemo chưa xuất trình đầy đủ.
Các giấy tờ liên quan đến nguồn gốc xuất xứ của nhiều sản phẩm tại cửa hàng.
Cơ quan chức năng đang tiếp tục kiểm đếm, phân loại các sản phẩm để truy xuất nguồn gốc các sản phẩm.
Trước đó vào tháng 9 năm 2022, lực lượng quản lý thị trường tp hcm đã kiểm tra và quyết định xử phạt.
Hơn 27 triệu đồng về hành vi giả nhãn hiệu đối với cơ sở trên.
Trang Nemo tên thật là Nguyễn Xuân Hương Trang, sinh năm 1992, ngụ tp Hcm.
Là một người bán hàng online nổi tiếng trên mạng xã hội.
Hiện Tòa án Nhân dân quận 1 tp hcm đang bổ sung điều tra xét xử người này về tội gây rối trật tự công cộng.
xảy ra hồi tháng một năm hai nghìn hai mươi hai